các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại hiện trường, nhiều vết máu vẫn dính trên sàn, cột tháp, lan can, xung quanh khu vực hai nữ nạn nhân bị đâm gục ở khu vực tầng 2 của tháp chuông chùa Đông Lai.
Một sư cô cho biết khoảng 17 h ngày 4 tháng 12 vừa qua, có một nhóm thanh niên vào chùa.
Tuy nhiên, sư cô và những người tại chùa không để ý bởi chùa cho người dân ra vào tự do.
Đến khoảng gần 18 giờ, sư cô nghe thấy tiếng hét, tưởng đó là tiếng chó sủa.
Liền ngay sau đó, một thanh niên chạy vào phòng nơi sư cô đang nghỉ, kêu cứu, đề nghị gọi công an phường.
Khi đó tôi sợ, nghĩ là vụ đánh nhau nên không dám ra ngoài, đợi công an đến.
Sau khi lực lượng chức năng tới thì mới biết đó là vụ án mạng, sư cô kể lại.
Theo sư cô, thời điểm xảy ra vụ việc, chùa rất vắng người, bởi lúc đó người dân đều về đến nhà và chuẩn bị bữa tối.
Chính vì vậy, không có ai chứng kiến và can ngăn.
Hung thủ nhanh chóng được xác định là Huỳnh Ngọc Thiện, đang học trường công nghệ IT ở Huế.
Thiện quen biết với nạn nhân ở thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh qua mạng xã hội.
Ngày 4 tháng 12 vừa qua, Thiện đến địa bàn thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh và hẹn gặp nạn nhân tại chùa Đông Lai để nói chuyện.
Nạn nhân đi cùng 5 người bạn đến gặp Thiện.
Tại đây, Thiện đã dùng hung khí tấn công các nạn nhân.
Sau đó, Thiện tự làm điều dại dột vào ngực và cổ tay.
Hậu quả là hai nạn nhân tử vong tại trung tâm y tế thành phố Từ Sơn.
Một nạn nhân nam bị thương tích được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Đối tượng Thiện đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh.
Sáng cùng ngày, tang lễ của hai thiếu nữ được tổ chức.
Tiếng kèn của hai đám hiếu kèm tiếng khóc đầy tang thương của người thân, gia đình, bạn bè nạn nhân ở phường Trang Hạ.

Giáo chủ nhiệm của nạn nhân cho biết.
Nạn nhân xấu số giữ chức bí thư lớp.
Trong học tập, nữ sinh này rất chăm chỉ, học lực tốt, tham gia nhiệt tình vào các phong trào của nhà trường, lớp.
Khi nhận thông tin, giáo viên học sinh trong trường, lớp rất bất ngờ và đau xót.
Ở lớp, bạn học rất giỏi, luôn nhiệt tình giúp đỡ các bạn.
Chiều qua khi biết tin, em không dám tin điều này là thật.
Bạn học cùng lớp với nạn nhân buồn bã tâm sự.
Sau khi vụ án xảy ra, Huỳnh Ngọc Thiện sinh năm 2004, trú tại thôn Ia Mua, xã Bầu Cạn, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Cầm hung khí tấn công ba người ở Bắc Ninh tử vong cũng khiến người thôn bản nơi Thiện sinh ra vô cùng hoang mang.
Tại thôn Ia Mua, hỏi về vụ án Huỳnh Ngọc Thiện sát hại người, hầu như mọi người đều tỏ ra rất bất ngờ và cảm thấy tiếc nuối cho một chàng trai hiền lành chăm chỉ.
Một hàng xóm của gia đình Thiện chia sẻ, Thiện là con út trong gia đình có 5 anh chị em.
Ba anh chị của Thiện đều đã lập gia đình.
Người anh thứ tư đang tại ngũ. Sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thiện tiếp tục đi học và hiện là sinh viên năm thứ hai chuyên ngành công nghệ thông tin tại một trường đại học ở Huế.
Gia đình Thiện bán tạp hóa và thu mua cà phê.
Lâu nay sinh sống, làm ăn lương thiện nên được bà con lối xóm trân quý.
Ở nhà thằng Thiện rất hiền lành, hiếu thảo với cha mẹ và chưa từng gây gổ đánh nhau với ai.
Nghỉ hè Thiện cũng về quê giúp việc gia đình.
Chắc có ức chế và vấn đề gì đó mà nó tìm đường từ Huế ra Bắc Ninh để hành động dại dột như vậy.
Thanh niên hôm nay yêu đứa này, ngày mai yêu đứa kia thì bình thường.
Phía trước nó còn có tương lai, đằng sau có gia đình nữa, mà sao phải làm như vậy?
Bây giờ tội nhất là bố mẹ đều đã già yếu.
Người hàng xóm chia sẻ.
Còn bà Trần Thị Thu Hiền, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Bàu Cạn cho biết, qua thông tin báo chí đăng tải vụ án giết người.
Xảy ra tại phường Trang Hạ, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh, có liên quan đến công dân thôn Ia Mua.
Chính quyền xã đã có báo cáo tình hình liên quan đến đối tượng Huỳnh Ngọc Thiện gửi Ủy ban Nhân dân huyện Chư Prong.
Trong quá trình sinh sống tại xã, công dân và gia đình chấp hành tốt chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, quy định của địa phương.
Hồi giờ Thiện sống hiền lành, chẳng có quậy phá tiền án tiền sự gì.
Bà Hiền cho biết thêm.
Sáng ngày 5 tháng 12 năm 2023, hàng trăm người thân, bạn bè, các thầy cô giáo của nữ sinh xấu số.
Tại trường trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Từ Sơn, tập trung về nghĩa trang phường Trang Hạ, tỉnh Bắc Ninh.
Để tổ chức tang lễ cho nạn nhân.
Có mặt tại nhà quản trang từ sớm để lo hậu sự cho cháu gái.
Bà Vũ Hồng Vân, dì của nạn nhân, vẫn chưa dám tin rằng cháu gái gặp nạn và tử vong.
Nhớ lại thời điểm gặp nạn, bà Vân nghẹn ngào kể.
Khoảng 18 giờ 10 phút, bà nghe tin cháu bị tai nạn ở chùa Đông Lai nên chạy vội vàng đến đây.
Khi vừa đến nơi, bà thấy mẹ của cháu đưa con đi viện cấp cứu.
Lúc này, trên xe ngoài cháu mình, bà Vân còn nhìn thấy một cháu khác bị thương rất nặng.
Máu chảy đẫm áo.
Mẹ của cháu tôi là trưởng trạm y tế của phường, nên khi các cháu gặp nạn.
Thầy trụ trì của chùa Đông Lai đã gọi điện cho mẹ cháu đến để cấp cứu.
Khi chị ấy đến nơi, chứng kiến con mình gặp nạn nên bị sốc nặng, nhưng vẫn cố gắng bình tĩnh để cứu chữa con nhưng không được.
Bà Vân nghẹn ngào kể và cho biết khi công an đến hiện trường, nghi phạm Huỳnh Ngọc Thiện cũng bị thương.
Nên được đưa đi cấp cứu.
Bà Vân cho biết thêm, hai nạn nhân xấu số học cùng lớp, chơi thân với nhau.
Khi thi trung học phổ thông, cả hai đỗ cùng trường nhưng khác lớp.
Không còn học chung lớp nhưng tôi thấy hai đứa vẫn chơi thân với nhau, đi đâu cũng thấy đi cùng nhau.
Mới chiều qua còn thấy cháu vậy mà giờ mất cháu rồi, tôi đau xót quá.
Gạt dòng nước mắt, bà Vân nghẹn ngào.
Giáo viên chủ nhiệm lớp của nạn nhân xấu xố cho biết.
Em là học sinh ngoan, hòa đồng với bạn bè và thầy cô, hiện giữ chức bí thư lớp.
Khi nghe tin các em gặp nạn, chuyện chẳng lành, thầy cô và bạn bè vô cùng bàng hoàng và đau xót.
Nữ giáo viên chủ nhiệm rưng rưng nước mắt và nói.
Ngày 13 tháng 12 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Huỳnh Ngọc Thiện, 19 tuổi, ở huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai về tội giết người.
Theo cơ quan chức năng, Thiện quen biết và có mối quan hệ yêu đương với nạn nhân.
Ở thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh qua mạng xã hội từ năm 2021.
Đến tháng 10 năm 2023, hai người chia tay.
Ngày 3 tháng 12 năm 2023, Thiện mua một con dao trên mạng rồi đi từ Huế ra Bắc Ninh.
Với mục đích gặp người yêu một lần, rồi sẽ tự làm điều dại dột với bản thân mình.
Sau, Thiện hẹn gặp nạn nhân tại chùa Đông Lai, khu phố Trang Liệt, phường Trang Hạ, thành phố Từ Sơn.
Rồi dùng hung khí tấn công nạn nhân. Ngoài ra có hai nạn nhân khác cũng bị Thiện tấn công.
Nạn nhân nữ tử vong, còn nạn nhân nam bị thương nặng.
Vụ việc khiến hai nạn nhân tử vong và một nạn nhân bị thương được đưa đi cấp cứu.
Gây án xong, Thiện dùng dao tự làm điều dại dột vào ngực và cổ tay nhưng bất thành và được đưa đi cấp cứu.

ngày mười hai tháng mười hai đối tượng ra viện
Hai, đối tượng ra viện và bị cơ quan chức năng khởi tố và bắt tạm giam.
Theo luật sư Nguyễn Hồng Thái, hành vi của nghi phạm Huỳnh Ngọc Thiện đã đủ yếu tố cấu thành tội giết người.
Và quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015 và đối mặt với tình tiết định khung tăng nặng.
Như giết từ hai người trở lên, trường hợp hai nạn nhân chưa đủ 16 tuổi sẽ phải chịu thêm tình tiết giết người dưới 16 tuổi.
tội giết người quy định tại điều một trăm hai mươi ba bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm có khung hình phạt cao nhất là tử hình

Luật sư Nguyễn Hồng Thái cũng cho biết, ngoài trách nhiệm hình sự.
Nghi phạm Huỳnh Ngọc Thiện còn phải thực hiện trách nhiệm bồi thường dân sự cho gia đình có người bị thiệt hại.
Bị thương theo quy định tại điều 590 và điều 591 Bộ luật Dân sự năm 2015.
Cụ thể thiệt hại do sức khỏe bị xâm phạm bao gồm.
Chi phí hợp lý cho việc cứu chữa, bồi dưỡng, phục hồi sức khỏe và chức năng bị mất, bị giảm sút của người bị thiệt hại.
Thu nhập thực tế bị mất hoặc bị giảm sút của người bị thiệt hại.
Nếu thu nhập thực tế của người bị thiệt hại không ổn định và không thể xác định được, sẽ áp dụng mức thu nhập trung bình của lao động cùng loại.
Ngoài ra, đối tượng còn phải bồi thường chi phí hợp lý và phần thu nhập thực tế bị mất của người chăm sóc người bị thiệt hại trong thời gian điều trị.
Nếu người bị thiệt hại mất khả năng lao động.
Và cần phải có người thường xuyên chăm sóc, thiệt hại bao gồm cả chi phí hợp lý cho việc chăm sóc người bị thiệt hại.
Còn thiệt hại do tính mạng bị xâm phạm bao gồm chi phí hợp lý cho việc mai táng, tiền cấp dưỡng cho người mà người bị thiệt hại có nghĩa vụ cấp dưỡng, tổn thất tinh thần.
Vụ án cũng là hồi chuông cảnh tỉnh cho quan điểm yêu đương, lối sống và cách giải quyết mâu thuẫn của một bộ phận giới trẻ.
Bài học cho những người làm cha mẹ cần chú ý quan tâm.
giám sát khả năng
Con em mình chặt chẽ hơn ở giai đoạn tuổi mới lớn.
Tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Luật sư Nguyễn Hồng Thái cho rằng.
Cần phải thực hiện đồng bộ các giải pháp về tâm lý, xã hội cũng như về pháp luật.
Tăng cường sự giáo dục của nhà trường, gia đình và xã hội.
Tăng cường kỹ năng sống, rèn luyện con người có nhân cách.
Có trách nhiệm, phải biết tôn trọng người khác.
Cần loại bỏ những suy nghĩ tiêu cực, biết kiềm chế cảm xúc.
Sống có trách nhiệm với cộng đồng.
Thì mới giảm thiểu được những vụ việc đau lòng như vừa qua.
Đây là vụ án hết sức thương tâm.
Bởi cả hung thủ và nạn nhân đều còn rất trẻ.
Mâu thuẫn xuất phát từ vấn đề yêu đương qua mạng xã hội.
Vụ án là hồi chuông cảnh tỉnh cho quan điểm yêu đương.
Lối sống và cách giải quyết mâu thuẫn của một bộ phận giới trẻ.
Bài học cho những người làm cha mẹ cần chú ý quan tâm.
Giám sát con em mình chặt chẽ hơn ở giai đoạn tuổi mới lớn.
Tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.